Tại hiện trường, mẹ nạn nhân NTG không thể đứng vững, liên tục ngồi sụp xuống lề đường gào khóc thảm thiết, trả lại con tôi đây, khiến những người có mặt không khỏi quặn lòng.
Tất cả đều bàng hoàng, xót xa bởi vụ án đau lòng xảy ra tại vùng quê bao năm yên bình.
Theo chính quyền xã An Hồng, gia đình nạn nhân và nghi phạm đều có hoàn cảnh khá đặc biệt.
Cháu Dê đã nghỉ học, còn T hiện là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở An Hồng.
Tê được mẹ sinh ra trong tù cách đây 15 năm và được gia đình bà ngoại ở thôn Lê Sáng đón về nuôi dưỡng.
Nghi phạm cũng không biết bố là ai.
Mẹ T vẫn đang trong thời gian chấp hành án phạt tù.
Hiện nghi phạm T đang bị tạm giữ tại cơ quan điều tra công an Hải Phòng để phục vụ điều tra, làm rõ vụ án mạng.
Theo dõi diễn biến sự việc, nhiều người thắc mắc đặt câu hỏi, Lê Phong Tê có bị đi tù không?
Căn cứ khoản 2, điều 12 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bởi khoản 3, điều 1.
Sửa đổi Bộ luật hình sự 2017 quy định tuổi chịu trách nhiệm hình sự như sau. Người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng, tội phạm đặc biệt nghiêm trọng quy định tại một trong các điều 100.
người từ đủ mười bốn tuổi đến dưới mười sáu tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng
tội phạm đặc biệt nghiêm trọng quy định tại một trong các điều một trăm hai mươi ba một trăm ba mươi bốn một trăm bốn mươi một một trăm bốn mươi hai một trăm bốn mươi ba một trăm bốn mươi bốn một trăm năm mươi một trăm năm mươi một một trăm sáu mươi tám một trăm sáu mươi chín một trăm bảy mươi một trăm bảy mươi một một trăm bảy mươi ba một trăm bảy mươi tám hai trăm bốn mươi tám

Ngoài ra, tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định hành vi sát hại người.
Người nào sát hại người thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Sát hại hai người trở lên, sát hại người dưới 16 tuổi.
Theo quy định trên, người 15 tuổi là người chưa thành niên phạm tội sát hại người trong trường hợp tội rất nghiêm trọng, tội phạm đặc biệt nghiêm trọng thì phải chịu trách nhiệm hình sự.
Thưa quý vị, những vụ sát hại người yêu không chỉ để lại nỗi đau khôn nguôi cho các gia đình nạn nhân, mà còn là nỗi ám ảnh dai dẳng cho cả xã hội.
Chắc quý vị vẫn chưa thể quên được vụ cựu trung úy đoạt mạng người rồi vứt xuống sông Hàm Luông phi tang.
Nhận định về thảm án rúng động này, cựu điều tra viên cao cấp của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đã có những phân tích cặn kẽ về tâm lý tội phạm của hung thủ.
Được biết, dù đã có vợ con, nhưng đối tượng vẫn nảy sinh tình cảm với nạn nhân rồi ra tay man rợ.
Ngày 29 tháng 12 năm 2023, công an nhận được tin báo của người dân.
Việc phát hiện một cô gái tại bờ sông Hàm Luông thuộc địa phận ấp Mỹ An B, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre đã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng liên quan sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xác minh làm rõ.
Sau 72 giờ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre xác định nạn nhân là chị NTH, sinh năm 1996, trú tại phường 2, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Và đối tượng Ngô Minh Thông, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Là nghi phạm gây án.
Qua đấu tranh, đối tượng Thông khai nhận đã có vợ con nhưng vẫn nảy sinh quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Gần đây, do có mâu thuẫn nên đã sát hại chị Hát trên địa bàn thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, rồi mang nạn nhân đến địa bàn tỉnh Bến Tre để phi tang.
Theo dõi vụ việc, Thượng tá Trịnh Kim Vân, cựu điều tra viên cao cấp Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội cho rằng.
Trong bất cứ vụ án mạng nào, khi chưa có manh mối về hung thủ thì việc xác định nhân thân nạn nhân chính là yếu tố then chốt.
là nút thắt đầu tiên cần được cơ quan điều tra giải mã để định hình những bước đi tiếp theo.
Ông Vân lấy ví dụ, nếu nạn nhân là phụ nữ, những giả thuyết có thể đặt ra là nạn nhân bị sát hại vì tình cảm, bị cướp tài sản.
Trong khi với trường hợp nạn nhân là nam giới, những khả năng cao sẽ xảy ra là bị sát hại vì tiền bạc, mâu thuẫn xã hội.
Đặc biệt, việc xác định được danh tính sẽ giúp cơ quan điều tra truy vết được các mối quan hệ xung quanh nạn nhân.
Từ đó khoanh vùng được nghi can, nghi phạm gây án.
Việc xác định danh tính nạn nhân có thể sử dụng nhiều phương pháp.
Nhưng phổ biến nhất là qua dấu vân tay, mẫu ADN, phát thông báo tìm nhân thân.
Lúc này, công tác vận động quần chúng của công an là rất quan trọng.
Ngoài những hoạt động điều tra trên, Thượng tá Trịnh Kim Vân cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ còn thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ khác để bóc gỡ vụ án.
Trong vụ án trên, việc sớm xác định được danh tính nạn nhân đã giúp cơ quan điều tra nhanh chóng tìm ra nghi phạm gây án.
Lý giải về diễn biến tâm lý tội phạm học, ông Vân cho rằng.
Tội ác không bỗng dưng sinh ra và cũng không tự nhiên mất đi.
Thiện ác là hai mặt trái ngược tồn tại song song trong bản năng mỗi người.
Tội ác thường là những phần bị giấu kín, không dễ dàng bộc lộ.
Hay nói cách khác, hành vi tội ác không phải là khoảnh khắc, mà nó là hệ quả của sự tích tụ.
Tác động từ nhiều yếu tố khác nhau như gia đình, nhà trường, xã hội.
Khi sự tích tụ về mặt nguyên nhân đủ lớn, chỉ cần có điều kiện là hành vi tội ác sẽ phát sinh.
Quy chiếu vào vụ việc trên, điều kiện dẫn tới tội ác bước đầu.
Nghi phạm khai nhận tại cơ quan điều tra là do xung đột, mâu thuẫn về tình cảm trong mối quan hệ hai bên.
Nói về tình tiết hung thủ sát hại nạn nhân ở tỉnh Tiền Giang.
Sau đó mang qua tỉnh Bến Tre phi tang, ông Vân cho rằng.
Thông thường đối với những vụ sát hại người, để che giấu hành vi, hung thủ sẽ tìm cách xóa dấu vết tung tích của nạn nhân.
Thay đổi hiện trường ban đầu nhằm đánh lạc hướng của cơ quan điều tra.
Tuy vậy trên thực tế, để người khác không biết, trừ khi mình đừng làm.
Bởi khi xuống tay thực hiện một hành vi tội ác.
Hung thủ sẽ không thể xóa hết được mọi dấu vết.
Và khi đó, bằng việc áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Công an sẽ từng bước bóc tách, đánh thức dấu vết dù là nhỏ nhất để tìm ra sự thật.
Trở lại với vụ án ở Hải Phòng.
Chỉ vì một phút nóng giận, không kiềm chế được cảm xúc.
Mà đối tượng Lê Phong Tê đã nhẫn tâm ra tay tước đoạt mạng sống của người mình yêu.
Hành vi man dợ của hung thủ đã khiến cho dư luận vô cùng dậy sóng.
Sau tất cả, liệu Lê Phong Tê sẽ đối diện với bản án thích đáng nào?
Những thông tin mới nhất.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.